Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công văn thông báo tạm dừng tuyển chọn lao động sang Hàn Quốc làm việc trong năm 2017.
Đối với 58 quận huyện có số người cư trú bất hợp pháp tại Hàn Quốc từ 60 người trở lên.
Theo đó, 109 quận huyện có tỷ lệ lao động hết hạn hợp đồng nhưng không về nước trên 30% của 12 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Có số lao động cư trú bất hợp pháp cao nhất tại Hàn Quốc thuộc diện đưa vào xem xét tạm dừng tuyển chọn trong năm 2017.
Công văn cũng nêu rõ không áp dụng việc tạm dừng tuyển chọn lao động ngành ngư nghiệp trong năm 2017.
Đối với các huyện ven biển ở các tỉnh bị ảnh hưởng sự cố môi trường biển năm 2016.
Bao gồm Hà Tĩnh, huyện Nghi Xuân, Cẩm Xuyên, Lộc Hà, Thạch Hà, Kỳ Anh; Quảng Bình, huyện Bố Trạch, thị xã Ba Đồn, thành phố Đồng Hới.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng cho biết sẽ tạm dừng tuyển chọn lao động sang Hàn Quốc trong năm 2018 với các địa phương.
Nếu vào thời điểm cuối năm 2017 không giảm được số lao động cư trú bất hợp pháp.
Đồng thời sẽ dỡ bỏ việc tạm dừng với địa phương giảm được tỷ lệ lao động cư trú bất hợp pháp tại Hàn Quốc.